Theo thống kê mới nhất của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đến sáng ngày 5 tháng 11, bão số 12 đã khiến 27 người chết, 22 người mất tích.
Nhà bị đổ sập, 25.495 nhà tốc mái và hư hỏng.
Trong số 27 người chết, Bình Định có 3 người, Khánh Hòa 16 người, Lâm Đồng 3 người.
Đắk Lắk một người và 4 người sự cố tàu vận tải.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về tìm kiếm cứu nạn các thuyền viên.
Ngư dân bị nạn do ảnh hưởng của cơn bão số 12 trên vùng biển miền Trung.
Trong đó có các thuyền viên của các tàu bị nạn tại vùng biển Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đồng thời chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương rà soát, thống kê các phương tiện.
Và người còn đang bị nạn trên biển để tiếp tục tổ chức tìm kiếm cứu nạn kịp thời.
Ủy ban nhân dân các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa và các tỉnh có liên quan.
Tổ chức thăm hỏi động viên đối với gia đình có người bị nạn và chỉ đạo cơ quan y tế.
Sẵn sàng cứu chữa, chăm sóc sức khỏe chú đáo đối với những người bị thương.
Và kịp thời giải quyết, khắc phục hậu quả sau cơn bão.